Tiếp tục phiên tòa xét xử vụ Vạn Thịnh Phát, hôm nay ngày 22 tháng 3, hội đồng xét xử dành phần lớn thời gian cho các luật sư bị cáo bị cáo buộc là đồng phạm giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan bào chữa về tội tham mô tài sản.
Các luật sư tiếp tục bào chữa cho Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo.
Theo cáo trạng, bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, cựu phó tổng giám đốc SCB đã giúp sức cho Trương Mỹ Lan chiếm đoạt hơn 200.000 tỷ đồng, gây thiệt hại cho SCB hơn 69.000 tỷ đồng.
Bị cáo Dung bị đề nghị 19 đến 20 năm tù về hành vi tham mô tài sản.
Tại phiên tòa, luật sư bảo chữa cho bà Dung cho rằng cần xem xét số tiền bị cáo Dung chiếm đoạt, hành vi của Dung thực hiện theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan mà không được hưởng bất kỳ lợi ích nào và một phần tiếp nối hành vi của người tiền nhiệm.
Số cổ phần mà bị cáo Dung nhận năm 2021 được luật sư cho là phần thưởng của SCB đối với nhân viên, chứ không phải được chia lợi ích do giúp sức cho Trương Mỹ Lan.
Về bị cáo Hồ Bửu Vương, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Chứng khoán Tân Việt, giúp sức cho bà Lan chiếm đoạt hơn 163.000 tỷ đồng, gây thiệt hại gần 100 tỷ đồng.
Bị cáo Phương bị đề nghị 19 đến 20 năm tù về hành vi tham mô tài sản.
Theo luật sư, bị cáo Phương có vai trò hạn chế trong vụ án và chỉ là mắt xích nhỏ cuối cùng, thực hiện hành vi theo chỉ đạo của bà Lan chứ không được hứa hẹn hưởng lợi, nên đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc trong quá trình lượng hình.
Tự bào chữa cho mình, bị cáo Phương cũng mong muốn nhận được sự khoan hồng của pháp luật và tỏ ra xấu hổ về hành vi của mình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra giai đoạn 2 liên quan đến đại án buôn lậu xăng trong chuyên án mang bí số 920G.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định tổng số lượng xăng các bị can buôn lậu lên đến hơn 200 triệu lít.
Tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp là hơn 2.690 tỷ đồng.
Kết thúc điều tra giai đoạn 1 của chuyên án 920G đã có 74 bị cáo bị tuyên phạt với nhiều mức án khác nhau.
Trong đó các đối tượng cầm đầu là Đào Ngọc Viễn bị tuyên phạt 15 năm tù, Phan Thanh Hữu bị tuyên phạt 13 năm 6 tháng tù về tội buôn lậu.
Ngô Văn Thụy, nguyên đội trưởng Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, bị tuyên phạt 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi các đối tượng phạm tội liên quan đến đường dây buôn lậu trên sớm ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Liên quan vụ án giết người cướp tài sản tại Hóc Môn vào tháng 1 vừa qua, dù đối tượng rất manh động và tẩu thoát qua nhiều địa phận khác nhau.
Nhưng đã bị công an tp Hcm bắt giữ chỉ sau 72 giờ gây án.
Điều này thì không chỉ minh chứng cho tinh thần, bản lĩnh, sự mưu trí của các chiến sĩ công an.
Mà qua đó cho thấy sự phát triển mạnh mẽ của phong trào quần chúng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như sự tin yêu của người dân dành cho lực lượng công an.
Khi sát hại chị C cướp đi chiếc xe máy, đối tượng Nguyễn Thanh Tâm nhanh chóng rời khỏi thành phố Hồ Chí Minh.
Lẫn trốn vào rừng keo thuộc ấp 7 xã Lương Hòa, Bến Lức, Long An.
Ban chuyên án đã quy động 1.000 cán bộ chiến sĩ tinh nhuệ cùng động vật nghiệp vụ, các phương tiện thiết bị hiện đại.
Nhưng do đây là khu vực rất rộng, lại giáp ranh sông nên gây nhiều khó khăn cho lực lượng công an trong quá trình truy bắt.
Trong khoảng 2 ngày triển khai lực lượng phong tỏa rừng keo để truy bắt đối tượng.